Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trong đêm nay và ngày mai mùng 2 tháng 7.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và có rông.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, đặc biệt là tại các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang và Tuyên Quang.
Sau thời gian dài nắng nóng, cháy rừng đã xảy ra ở khu vực Bắc miền Trung.
Bề mặt thảm phủ bị suy giảm, mưa lớn trên diện rộng sẽ có khả năng cao xảy ra lũ quét, lũ do nghẽn dòng, lũ bùn và sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập lụt ở vùng trũng tại các tỉnh vùng núi phía Bắc từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.